Ngày 8 tháng 7, khu vực đồng bằng Trung du Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Khu vực Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, riêng Trung Du và Đồng Bằng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 29 độ, cao nhất từ 34 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, đêm không mưa.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.